Ung thư gan là một trong những căn bệnh ác tính với số ca mắc cũng như tử vong cao tại Việt Nam.
Theo thống kê của Globocan năm 2020, ung thư gan có tỷ lệ mắc mới và tử vong hàng đầu trên thế giới.
Tại Việt Nam, bệnh đứng đầu cả về tỷ lệ mắc mới và số ca tử vong.
Với hơn 26.410 ca mắc mới, chiếm 14,5% và 25.270 ca tử vong, chiếm 20.
Đáng nói, kết quả điều trị phụ thuộc vào nhiều yếu tố như thể trạng người bệnh.
Mức độ nghiêm trọng, giai đoạn phát hiện và phương pháp điều trị.
Ung thư gan gồm ung thư gan nguyên phát và thứ phát.
Ung thư gan thứ phát là do các tế bào ung thư ở các bộ phận khác của cơ thể đi vào gan gây ra các khối u di căn.
Ung thư gan nguyên phát là bệnh lý ác tính của gan xảy ra khi tế bào bình thường của gan trở nên bất thường về hình thái và chức năng.
Các tế bào ung thư phát triển gây ảnh hưởng đến mô bình thường liền kề và có thể lây lan sang các vùng khác của gan cũng như các cơ quan bên ngoài gan.
Ung thư gan nguyên phát gồm ba loại chính.
Ung thư biểu mô tế bào gan phát triển từ tế bào gan.
Ung thư biểu mô đường mật phát triển từ đường mật trong gan và u nguyên bào gan.
Trong đó, ung thư biểu mô tế bào gan là hay gặp nhất.
Ung thư có thể là do rối loạn cấu trúc DNA của nhân tế bào, dẫn đến kích hoạt gen sinh ung thư hoặc loại bỏ gen ức chế ung thư.
Hiện tại vẫn chưa tìm được nguyên nhân chính xác gây bệnh, nhưng các yếu tố nguy cơ được nhận định là có thể ảnh hưởng đến sự biến đổi của gen.
Làm tăng khả năng mắc bao gồm tuổi cao, di truyền, lối sống và các tác động từ môi trường.
Trong đó các yếu tố nguy cơ làm tăng khả năng mắc ung thư gan như xơ gan, bệnh gan nhiễm mỡ do bia rượu, nhiễm virus viêm gan, béo phì, tiểu đường.
Lối sống kém khoa học như thói quen ăn thực phẩm chiên rán, rượu bia, thuốc lá.
Ung thư gan ở giai đoạn đầu thường rất khó phát hiện, phần lớn người bệnh đến khám khi bệnh đã tiến triển đến giai đoạn muộn gây khó khăn trong việc điều trị.
Ở giai đoạn sớm của ung thư có thể gặp các triệu chứng của viêm gan mãn tính hoặc xơ gan tiến triển như chán ăn, đau bụng, nặng tức vùng hạ sườn phải, chướng bụng, vàng da.
Trong giai đoạn muộn hơn của ung thư gan, các triệu chứng trên rõ ràng hơn hoặc xuất hiện trên các biến chứng của bệnh: sụt cân không rõ nguyên nhân, buồn nôn, nôn, mệt mỏi, chán ăn, luôn có cảm giác ngứa, chướng bụng, đau, nặng tức vùng hạ sườn phải, vàng da, củng mạc mắt, đi ngoài ra phân trắng.
Sau đây là chia sẻ của tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thành Khiêm, Phó trưởng khoa gan mật tụy Bệnh viện Bạch Mai về vấn đề này.
Ung thư gan biểu hiện qua từng giai đoạn bệnh thì nó cũng sẽ phụ thuộc vào thứ nhất là.
Ung thư là ung thư gan nguyên phát hay là ung thư gan thứ phát.
Nếu mà đối với ung thư gan nguyên phát thì sẽ tùy vào cái giai đoạn của bệnh là ở giai đoạn đầu, giai đoạn trung gian hay đoạn đoạn cuối.
Ví dụ giai đoạn đầu thì hầu hết bệnh nhân không có triệu chứng gì cả.
Đối với khối u 1, 2, 3 cm thì thông thường là sẽ không gây ra những cái triệu chứng như đau hay là biểu hiện những cái thay đổi vào toàn thân, ví dụ như là gầy sút cân.
Đặc biệt chỉ có một số khối u mà nó liên quan đến những cái cấu trúc, ví dụ như là đường mật chẳng hạn, nó chèn ép vào đường mật thì nó có thể gây giãn đường mật và gây ra vàng da. Thế.
Đến giai đoạn trung gian khi khối u nó to hơn rồi thì lúc đấy cái khối u gan nó có thể gây ra những cái triệu chứng tại chỗ.
Ví dụ như chèn ép vào các cơ quan xung quanh, chèn ép vào cơ hoành, rồi chèn ép vào thành bụng, nó sẽ có thể gây những triệu chứng như đau bụng.
Thông thường là đau bụng ở hạ sườn phải hoặc là bệnh nhân có biểu hiện là.
Là chán ăn, mệt mỏi, gầy sút cân.
Đến lúc mà đến cái giai đoạn muộn thì lúc đấy cái triệu chứng toàn thân thông thường nó sẽ biểu hiện rất là rõ.
Bệnh nhân có thể biểu hiện ở cái xơ gan hoặc là biểu hiện ở cái suy gan, ví dụ như là vàng da này, rồi cổ trướng này, rồi gầy sút cân rất là nhanh.
Còn trong trường hợp mà ung thư gan thứ phát thì nó sẽ phụ thuộc vào triệu chứng của cái cơ quan mà bệnh.
Đôi khi mà bệnh nhân ngay cả ở giai đoạn cuối rồi, tức là đi khám mà bệnh nhân cũng chưa có triệu chứng gì.
Với cả một cái khối u gan mà lớn rồi nhưng mà cái khối u nguyên phát của nó cũng có thể rất là nhỏ.
Nên là cái triệu chứng ngay cả ở giai đoạn cuối cũng có thể rất là mơ hồ.
Và nếu mà gọi là giai đoạn toàn phát rồi thì bệnh nhân cũng biểu hiện giống như là cái giai đoạn cuối của một cái ung thư gan.
Lúc đấy cũng có thể biểu hiện suy gan hoặc là biểu hiện ở những cái triệu chứng ở những cơ quan.
Nguyên phát, ví dụ ở dạ dày biểu hiện về xuất huyết tiêu hóa, hẹp môn vị, hay ở đại tràng chẳng hạn thì là có thể biểu hiện với một tình trạng tắc ruột.
Ung thư gan có chữa được không tùy thuộc vào việc phát hiện và điều trị bệnh sớm hay muộn.
Trên thực tế, bệnh nhân ung thư gan nếu được phát hiện sớm thì hiệu quả điều trị khi đó có thể lên tới 80%.
Hơn nữa, ung thư gan có khả năng được chữa khỏi nếu như khối u còn nhỏ.
Tuy nhiên, hầu như các bệnh nhân khi đến bệnh viện để thăm khám thì ung thư gan đã vào giai đoạn cuối.
Bệnh nhân ung thư gan sống được bao lâu phụ thuộc vào các giai đoạn ung thư gan và thời điểm điều trị.
Nếu bệnh nhân được phẫu thuật sớm khi kích thước khối u dưới 3 cm thì tỷ lệ sống sau 5 năm có thể lên tới.
80 đến 90%. Tuy nhiên, nếu khối u đã lớn hơn trong khoảng 3 đến 6 cm, tỷ lệ trên sẽ giảm còn 60.
Trong trường hợp khối u lớn hơn 6 cm, tỷ lệ bệnh nhân ung thư gan sống được sau 5 năm chỉ còn 10 đến 15%.
Nếu như kích thước khối u đã lớn hơn 10 cm thì khả năng không thể chữa khỏi được.
Nhất là khi bệnh nhân đã xuất hiện các triệu chứng vàng da, vàng mắt.
Khi đó, mục tiêu điều trị chỉ có thể là kéo dài sự sống và giảm đau. Mình lại nói về cái tỷ lệ chữa khỏi của ung thư gan. Khi người ta nói đến ung thư gan thì thông thường người ta hay ám chỉ, tức là hay mặc định đấy là một cái ung thư nguyên phát của biểu mô tế bào gan. Đấy, thì là nó xuất phát từ.
Tiếng Anh nó là HCC đấy. Thì cái tỷ lệ chữa khỏi nó theo các thông báo trên thế giới ở cái giai đoạn mà còn có thể phẫu thuật được, nó có thể chữa khỏi lên đến 50 đến 60%. Đấy, thế còn.
Đối với cả ung thư gan thứ phát thì như mình vừa chia sẻ thì nó cũng là phụ thuộc rất nhiều vào cái cơ quan mà di căn đến gan.
Ví dụ như ung thư dạ dày, ung thư tụy thì cái tỷ lệ sống thì gần như rất là khó.
Đối với cái tỷ lệ sống sau 5 năm có lẽ là chỉ đến 1 đến 2.
Thôi. Thế còn đối với ung thư đại tràng mà di căn gan, đến thời điểm hiện tại thì theo những cái nghiên cứu rất là lớn ở trên thế giới.
Thấy là ung thư gan mà ung thư đại tràng mà di căn gan thì tỷ lệ chữa khỏi nó lên tới vẫn có thể lên tới đến từ.
Đến 40%. Tức là cái mức độ chữa khỏi của một cái bệnh lý ung thư thì thông thường người ta sẽ dùng cái mức khoảng 5 năm sau.
Từ cái thời gian phát hiện và điều trị bệnh.
Gan là bộ phận quan trọng trong cơ thể, là cơ quan chính để thanh lọc độc tố.
Có vai trò quan trọng trong việc chuyển hóa thức ăn và dự trữ nhiên liệu dưới nhiều dạng khác nhau.
Gan bị tổn thương sẽ dẫn tới các chức năng gan bị suy giảm, trong đó nguy hiểm và phổ biến nhất là ung thư gan.
Vì vậy, để phòng ngừa ung thư gan ta cần điều chỉnh chế độ ăn hợp lý trong sinh hoạt hàng ngày.
Không ăn thức ăn bị mốc, thực phẩm chứa lượng muối cao, dầu mỡ để lâu, đồ ăn giàu protein.
Hạn chế các loại bánh kẹo, đồ ngọt và nói không với thuốc lá, rượu bia.
Ngoài ra, ta cần duy trì thái độ sống lành mạnh, chế độ nghỉ ngơi hợp lý.
Bổ sung thêm các loại thực phẩm chứa vitamin C, vitamin B và các loại thực phẩm chức năng có tác dụng hỗ trợ tốt cho gan.
Đặc biệt, người dân nên thăm khám định kỳ và tiêm vaccine phòng bệnh.
Chủ động xét nghiệm viêm gan B, C và tiêm phòng ngừa viêm gan B nếu chưa nhiễm bệnh là một cách phòng ngừa ung thư gan hữu hiệu.
Cần được thực hiện trước tiên.
Ngoài ra, nếu nằm trong nhóm đối tượng có nguy cơ cao bị ung thư gan như bệnh nhân viêm gan B, C, viêm gan do rượu bia, xơ gan.
Nên tầm soát phòng định kỳ tối thiểu 3 đến 6 tháng một lần.